Nhân dịp năm mới Kỷ Hợi 2019, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Thủ tướng đánh giá cao sự đoàn kết đồng thuận của Đảng bộ và chính quyền địa phương, góp phần tạo nên sự thành công và có chuyển biến mạnh mẽ về nông nghiệp.
Thủ tướng nêu rõ đây là vùng địa linh nhân kiệt, giàu truyền thống lịch sử, nhất kinh kỳ, nhì Phố Hiến.
Đây cũng là cái nôi văn hóa, giàu truyền thống yêu nước cách mạng, có nhiều đóng góp trong kháng chiến trước đây và công cuộc đổi mới ngày nay.
Thủ tướng mong muốn và tin tưởng Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Hưng Yên tiếp tục đoàn kết, phát huy truyền thống và những thành tựu, kinh nghiệm đã đạt được, xây dựng Hưng Yên ngày càng văn minh, giàu mạnh.
Thủ tướng chúc Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Hưng Yên tiếp tục đoàn kết, phấn đấu, nâng cao mức sống cho người dân.
Tiếp đó Thủ tướng đã dâng hoa dâng hương.
Tại tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, người con ưu tú của quê hương Hưng Yên đã có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, đặc biệt là trong công cuộc đổi mới đất nước.
Thủ tướng cũng đến thăm gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Hơn, 105 tuổi, tại thôn Tượng Cước, xã Xuân Trúc, huyện Ân Thi.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã đến dâng hương tại nhà thờ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thôn Vân Nội.